Vào khoảng 12 giờ trưa nay ngày 12 tháng 12, bất ngờ xảy ra một vụ cháy nhà trọ 4 tầng trên đường Trần Hưng Đạo, quận 5, thành phố Hồ Chí Minh.
Hai người đã được lực lượng chức năng giải cứu, hướng dẫn thoát nạn.
Ngọn lửa cùng với khói đen bốc lên nghi ngút, sức nóng lan rộng ra khu vực. Nhận được tin báo.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ tp Hồ Chí Minh nhanh chóng điều 9 xe chuyên dụng cùng 50 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường xử lý đám cháy.
Lực lượng chức năng cứu được hai người ra ngoài, trong đó có người bị thương, đồng thời hướng dẫn cho 10 người khác thoát nạn an toàn.
Sáng ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Khánh Hòa tiếp tục phiên tòa xét xử sơ thẩm ngày thứ hai đối với 4 bị cáo liên quan trong vụ án vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí xảy ra tại dự án 28E Trần Phú, thành phố Nha Trang.
Sau hơn một ngày đưa ra xét xử.
Đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Khánh Hòa đề nghị hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Nguyễn Chiến Thắng, cựu Chủ tịch UBND tỉnh từ 5 đến 6 năm tù, bị cáo Lê Đức Vinh, cựu Chủ tịch UBND tỉnh, Đào Công Thiên, cựu Phó Chủ tịch tỉnh, Võ Tấn Thái, cựu Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường cùng mức án 3 đến 4 năm tù, cùng về tội vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Tại tòa, bị cáo Lê Đức Vinh, Võ Tấn Thái xin xét xử vắng mặt vì lý do sức khỏe.
Theo cáo trạng, bốn bị cáo trên đã vi phạm pháp luật trong quản lý nhà nước và để cho công ty trách nhiệm hữu hạn Đỉnh Vàng Nha Trang được thực hiện dự án nhà ở không thông qua đấu giá quyền sử dụng đất hoặc đấu thầu dự án, dẫn đến thiệt hại cho ngân sách nhà nước hơn 137,7 tỷ đồng.
Một băng nhóm cướp giật manh động trên địa bàn quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh vừa bị xóa sổ. Nhóm.
Này có từ 3 đến 4 đối tượng và con mồi mà chúng chuyên nhắm đến là các cô gái trẻ lơ là bảo vệ tài sản trong quá trình tham gia giao thông để ra tay.
Ba đối tượng gồm Đặng Tuấn Linh sinh năm 1990, Nguyễn Ngọc Hợp sinh năm 2003 và Trần Cường sinh năm 1996 thường thuê phòng trọ giá rẻ, khách sạn, lưu trú, sống cùng nhau.
Cả ba đều là những con nghiện ma túy nặng, lý lịch bất hảo. Khám xét khẩn cấp nơi ở của các đối tượng tại khách sạn và nhà riêng.
Thu giữ nhiều giấy tờ tùy thân của các nạn nhân, tăng vật của các vụ cướp trước đó.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam đối tượng Nguyễn Hoàng Long, 27 tuổi, để tiếp tục điều tra về hành vi cướp giật tài sản.
Để có tiền mua ma túy và tiêu xài cá nhân, Long cùng với Hồ Nhục Sáng cướp giật điện thoại của người đi đường. Tài sản cướp được, các đối tượng đem bán được 2 triệu đồng rồi chia nhau tiêu xài.
Khi nạn nhân gọi điện yêu cầu trả căn cước công dân thì Long bắt phải chuộc 1 triệu đồng. Sau nhiều lần thương lượng, bị hại đã chuyển cho Long 500.000 đồng. Đối tượng đã thuê shipper giao căn cước công dân cho nạn nhân.
Nguyễn Hoàng Long đã bị bắt khẩn cấp, còn Hồ Nhục Sáng đang được kêu gọi nhanh chóng ra đầu thú để được hưởng khoan hồng.
Công an tp Huế phối hợp với Sở Thông tin Truyền thông tỉnh Thừa Thiên Huế làm việc với người sử dụng Facebook Loa Phường Phố Huế liên quan đến hành vi.
Đăng thông tin sai sự thật gây dư luận xấu, mất an ninh trật tự trên địa bàn.
Trước đó, một Facebook có tên là Loa Phường Phố Huế có đăng nội dung sai sự thật nhằm mục đích câu like, câu view, tạo dư luận xấu trong xã hội, gây mất an ninh trật tự.
Quá trình xác minh, người sử dụng trang Facebook có tên là Loa Phường Phố Huế, được biết người đó tên là Nguyễn Tuấn Đức, sinh năm 2003, trú phường An Tây, thành phố Huế.
Tại cơ quan chức năng, Đức khai do thiếu kiểm chứng thông tin nên đã.
Thông tin sai sự thật.
Thưa quý vị, trưa nay 12 tháng 12, Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc, Chủ tịch nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa Tập Cận Bình và phu nhân đến thủ đô Hà Nội bắt đầu chuyến thăm cấp nhà nước tới Việt Nam từ ngày 12 đến ngày 13 tháng 12.
Theo lời mời của Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam Nguyễn Phú Trọng và phu nhân, Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam Võ Văn Thưởng và phu nhân.
Ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam Phạm Minh Chính ra sân bay quốc tế Nội Bài đón Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Tập Cận Bình và đoàn đại biểu cấp cao Trung Quốc.
Chiều ngày 12 tháng 12, lễ đón chính thức Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Trung Quốc Tập Cận Bình và phu nhân được tổ chức trọng thể tại Phủ Chủ tịch theo nghi thức cao nhất dành đón nguyên thủ quốc gia.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và phu nhân chủ trì lễ đón.
Bộ Tư lệnh Pháo binh thực hiện nghi thức bắn 21 phát đại bác chào mừng Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình và đoàn đại biểu cấp cao.
Đây là chuyến thăm cấp nhà nước lần thứ ba của đồng chí Tập Cận Bình đến Việt Nam trên cương vị Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa.
Và là lần đầu tiên Tổng Bí thư, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình thực hiện riêng chuyến thăm đến một nước từ sau đại hội lần thứ 20 của Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Chuyến thăm có ý nghĩa quan trọng đối với quan hệ giữa hai đảng, hai nước, khẳng định sự coi trọng, ưu tiên hàng đầu của cả hai nước đối với việc củng cố quan hệ Việt Nam và Trung Quốc phát triển vững chắc, ổn định, bền vững vì lợi ích của cả hai nước.
Chuyến thăm diễn ra trong bối cảnh quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện Việt Nam và Trung Quốc đang phát triển tích cực trên tất cả các lĩnh vực, trong đó hiểu biết và tin cậy chính trị giữa hai bên được nâng cao, góp phần củng cố quan hệ chính trị giữa hai đảng, hai nước.
Các chuyến thăm, trao đổi cấp cao và các cấp được tổ chức thường xuyên.
Trong chuyến thăm cấp nhà nước tới Việt Nam lần này, hai bên sẽ điểm lại những kết quả hợp tác đạt được trong thời gian qua.
Trên cơ sở lợi thế, tiềm năng, nhu cầu và nền tảng quan hệ song phương hiện có, hai bên sẽ đề ra những phương hướng, nhiệm vụ nhằm củng cố và phát triển quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện Việt Nam và Trung Quốc trong thời gian tới.
Vì lợi ích của nhân dân hai nước, vì hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển tại khu vực và trên thế giới.
Vị, xã Ngư Thủy là một trong những xã biển bãi ngang của huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình. Đời sống của người dân chủ yếu dựa vào việc đánh bắt hải sản và các ngành nghề dịch vụ khác.
Trong những năm qua, bộ mặt nông thôn mới xã Ngư Thủy đã và đang có những chuyển biến rõ rệt, nhất là khi lực lượng công an chính quy về xã.
Bằng việc tham mưu cho cấp ủy chính quyền địa phương các giải pháp cụ thể, hiệu quả trong đảm bảo an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Lực lượng công an chính quy đã phát huy được năng lực, trách nhiệm của mình khi về địa bàn cơ sở, qua đó góp phần giữ bình yên cuộc sống, phục vụ đắc lực cho việc phát triển kinh tế xã hội ở địa phương.
Nếu như trước đây, một số người dân thường lén lút dùng thuốc nổ trong việc đánh bắt, khai thác thủy hải sản, tiềm ẩn nhiều nguy cơ gây mất an ninh trật tự trên địa bàn.
Từ khi có lực lượng công an chính quy về xã, công an xã Ngư Thủy đã đẩy mạnh công tác tuyên truyền, vận động nhân dân không tham gia buôn bán, tàng trữ, sử dụng trái phép thuốc nổ cho việc đánh bắt.
Hành vi đó không chỉ nguy hiểm đến tính mạng mà đó cũng là hành vi vi phạm pháp luật.
Công an xã đã luôn là quan tâm và phối hợp với các cái đoàn thể của xã đi tuyên truyền vận động cho bà con nhân dân về các cái buổi tuyên truyền pháp luật.
Phối hợp với tư pháp.
Nông nghiệp và có cái tuyên truyền 10 thôn trên địa bàn.
Ngoài ra, công an xã sẽ phối hợp với đội của phong trào xã của công an huyện và tuyên truyền với đội giao thông, các cái trường học trên cái địa bàn về an ninh trật tự, rồi phòng chống ma túy.
Các cái vấn đề liên quan đến an ninh nông thôn thì công an xã cũng đã tích cực tham mưu cho ủy ban rồi tất cả các cái ban ngành đến từng nhà.
Là một xã sáp nhập từ hai xã Ngư Thủy Trung và Ngư Thủy Nam, nên địa bàn xã Ngư Thủy tương đối rộng, dân cư đông, trong khi lực lượng công an chính quy lại mỏng, chỉ có 5 đồng chí.
Vì thế, việc giải quyết các thủ tục hành chính hàng ngày cho người dân trên địa bàn làm sao nhanh chóng, kịp thời, đúng quy định, giảm thời gian chờ đợi đi lại cho người dân.
Tránh phiền hà cho nhân dân là một trong những chủ trương được công an xã Ngư Thủy đặt lên hàng đầu.
Vì thế, trong cách làm, cán bộ chiến sĩ công an xã đã không quản ngày nghỉ, ngày lễ, luôn ứng trực sẵn sàng để giải quyết giúp bà con nhân dân.
Thì ngoài thời gian giờ làm việc hành chính trong tuần thì thứ bảy, chủ nhật đi xuống địa bàn để nắm tình hình, rồi gặp gỡ các bà con, đặc biệt là những người có uy tín.
Rồi những người có vị trí xã hội nắm bắt cái tâm tư nguyện vọng để đời sống bà con.
Từ đó có thể là bà con có thể cung cấp cũng như là tâm sự.
Những cái vướng mắc rồi những cái vấn đề mà tồn tại trong cái khu dân cư.
Từ ngày có lực lượng công an chính quy về trên địa bàn, tình hình an ninh trật tự, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn là rất là ổn định.
Đặc biệt đã phát động nhiều cái phong trào người dân bảo vệ an ninh Tổ quốc và phong trào trong quần chúng nhân dân nâng cao cảnh giác phòng chống tội phạm.
Nhờ vậy, trên địa bàn xã Ngư Thủy trong những năm qua và những năm gần đây luôn luôn ổn định.
Tình hình an ninh trật tự luôn luôn đảm bảo, đời sống của người dân luôn luôn ổn định và phát triển.
Có thể nói, thực hiện chủ trương đưa công an chính quy về xã, công an xã Ngư Thủy đã phát huy tích cực vai trò của mình.
Trong việc đảm bảo an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội ở địa bàn vùng biên giới biển này, tuyên truyền vận động nhân dân.
Chấp hành chủ trương chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước, đảm bảo an ninh trật tự ngay tại địa bàn cơ sở.
Đồng hành hỗ trợ nhân dân trong phát triển kinh tế xã hội, yên tâm bám biển lao động sản xuất, bảo vệ chủ quyền biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc.
Tin an ninh trật tự cập nhật, sáng nay Tòa án Nhân dân tỉnh Khánh Hòa tiếp tục phiên tòa xét xử sơ thẩm ngày thứ hai đối với 4 bị cáo liên quan.
Trong vụ án vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí xảy ra tại dự án 28E Trần Phú, thành phố Nha Trang.
Sau hơn một ngày đưa ra xét xử, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Khánh Hòa đề nghị hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Nguyễn Chiến Thắng.
Cựu Chủ tịch UBND tỉnh 5 đến 6 năm tù, bị cáo Lê Đức Vinh, cựu Chủ tịch UBND tỉnh, Đào Công Thiên, cựu Phó Chủ tịch tỉnh, Võ Tấn Thái.
Cựu giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường cùng mức án 3 đến 4 năm tù cùng về tội vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Tại tòa, bị cáo Lê Đức Vinh, Võ Tấn Thái xin xét xử vắng mặt vì lý do sức khỏe.
Theo cáo trạng, bốn bị cáo trên đã vi phạm pháp luật trong quản lý nhà nước và để cho công ty trách nhiệm hữu hạn Đỉnh Vàng Nha Trang được thực hiện dự án nhà ở.
Không thông qua đấu giá quyền sử dụng đất hoặc đấu thầu dự án, dẫn đến thiệt hại cho ngân sách nhà nước hơn 137,7 tỷ đồng.
Hôm nay, Tòa án Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã tuyên phạt Lê Thanh Hùng, sinh năm 1992.
Trú tại Đắk Lắk và Hồ Hoàng Nam, sinh năm 1992, trú tại quận 12, án tử hình về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Huỳnh Văn Thông, sinh năm 1975, trú tại Tây Ninh, tử hình về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng vào chiều ngày 19 tháng 8 năm 2021, tại một căn nhà ở phường Tân Thới Hiệp, quận 12, tp hcm.
Lực lượng công an phát hiện bắt quả tang Hùng và Nam có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Vật chứng thu giữ là 4 sọt bằng tre, trong đó có hơn 31,6 kg heroin, hơn 7,3 kg MDMA, gần 60 kg methamphetamine.
Qua truy xét, cơ quan điều tra xác định Hùng và Nam có hành vi cất giấu ma túy để mua bán, còn Huỳnh Văn Thông liên quan đến 4 sọt chứa ma túy.
Khám xét chỗ ở của Hùng tại một căn hộ trung cư ở quận 4, công an thu giữ hơn 700 gram heroin.
Sau đó cơ quan điều tra khởi tố Thông về hành vi vận chuyển ma túy.
Tại tòa, các bị cáo thừa nhận hành vi phạm tội.
Hội đồng xét xử nhận định hành vi của các bị cáo là đặc biệt nghiêm trọng, gây nguy hiểm cho xã hội nên cần xử lý nghiêm.
Đối với các đối tượng là người bán, người mua ma túy của Hùng, do không rõ về lai lịch và địa chỉ nên cơ quan điều tra không có cơ sở xác minh và xử lý.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long đang tạm giữ hình sự đối tượng Phạm Văn Mạnh, sinh năm 1985, trú tại Hải Phòng.
Để điều tra về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Trước đó, Công an tỉnh Vĩnh Long đã bắt giữ đối tượng Phạm Văn Mạnh khi đang thực hiện hành vi cho vay tiền tại khu vực phường Trường An, thành phố Vĩnh Long.
Tiến hành khám xét nơi ở của Mạnh, lực lượng công an đã tạm giữ 7 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất mang tên người khác cùng với nhiều loại giấy tờ có liên quan đến việc cho vay.
Qua làm việc, Mạnh cho biết cho vay với hình thức là thu lãi ngày, mức thu lãi là 1% một ngày, tương đương với 30% một tháng.
Thu phí vay 0,5% và góp ngày lãi đầu tiên.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Vĩnh Long thông báo những ai đã vay tiền của đối tượng Phạm Văn Mạnh thì đến phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Vĩnh Long để được giải quyết theo quy định.
Vào chiều ngày hôm nay, một vụ sập mái nhà đang xây thuộc khu Đồng Miếu, tổ dân phố Bao Trình, thị trấn Diêm Điền, huyện Thái Thụy, tỉnh Thái Bình đã khiến cho 8 người gặp nạn.
Trong đó một người tử vong, 6 người bị thương, một người vẫn đang mắc kẹt.
Đến tối cùng ngày, các lực lượng chức năng đang tích cực tìm kiếm nạn nhân bị mắc kẹt trong vụ sập công trình xây dựng tại thị trấn Diêm Điền.
Trước đó, các lực lượng đã đưa được 7 người ra khỏi hiện trường, trong đó 6 người bị thương đang được đưa đi cấp cứu.
Nạn nhân tử vong là một nam giới sinh năm 1960, trú tại xã Thụy Sơn.
Người mắc kẹt đang được tìm kiếm là nam giới sinh năm 1974, trú tại xã Thụy Văn.
Bước đầu cơ quan chức năng xác định ông Nguyễn Văn Đoàn, sinh năm 1985, trú tại thị trấn Diêm Điền, huyện Thái Thụy.
Có thuê đất của ông Trần Xuân Sơn và bà Đỗ Thị Lan Phương để xây dựng nhà kết cấu khung thép tại địa chỉ trên.
Sau đó, ông Đoàn có thuê người thi công xây dựng.
Đến khoảng 15 giờ chiều nay ngày 12 tháng 12, nhóm 13 công nhân đang đổ bê tông mái tầng 1 công trình thì bị sập mái.
Hiện các lực lượng chức năng đang tập trung thu thập chứng cứ, điều tra nguyên nhân của vụ việc.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, vào khoảng 12 giờ trưa nay, hỏa hoạn bất ngờ xảy ra tại căn nhà trọ 4 tầng trên đường Trần Hưng Đạo, quận 5.
Hai người đã được lực lượng chức năng giải cứu, hướng dẫn thoát nạn, trong đó có người bị thương.
Ngay khi phát hiện vụ việc, người dân hô hoán cùng nhau tìm cách dập lửa nhưng bất thành.
Ngọn lửa cùng với khói đen bốc lên nghi ngút, sức nóng lan rộng tỏa ra khu vực.
Nhận được tin báo, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Tp hcm.
Nhanh chóng điều 9 xe chuyên dụng cùng với 50 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường xử lý đám cháy.
Lực lượng chức năng đã cứu được hai người đưa ra ngoài, trong đó có người bị thương, đồng thời hướng dẫn 10 người khác thoát nạn an toàn.